Sau những trận mưa to kéo dài vừa qua, vùng biên giới 8 xã của huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Nhất là xã Vàng Ma Trải, Mù Sang phải oằn mình lên để gánh chịu những hậu quả nặng nề.
Về người và tài sản trong đợt lũ ống lũ quét.
Trong lúc hoạn nạn, các lực lượng đóng quân trên địa bàn như là bộ đội, biên phòng, công an.
Đã không quản ngại khó khăn, có mặt kịp thời, động viên hỗ trợ, khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Phần nào giúp vơi bớt nỗi đau về tinh thần cũng như là thể xác của các gia đình nạn nhân trong đợt mưa lũ vừa qua.
Mưa lũ tại các xã Vàng Ma Trải và xã Mù Sang đã làm 6 người chết, 6 người mất tích.
Ba người bị thương và hàng chục ngôi nhà bị sập và cuốn trôi.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, các lực lượng vũ trang đóng chân trên địa bàn đã xuống hiện trường.
Hỗ trợ bà con di chuyển đến nơi an toàn, tìm kiếm người mất tích, thăm hỏi, cấp cứu người bị thương.
Sau khi nghe được thông tin như thế, thì Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo đơn vị nhanh chóng điều cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng đến hiện trường phối hợp với các lực lượng, trước hết là chính quyền địa phương.
Các lực lượng đứng chân nhanh chóng để tìm kiếm trước hết là những người mất tích và cứu chữa những người bị thương.
Còn biện pháp tiếp theo là bộ chỉ huy tiếp tục chỉ đạo đơn vị.
Cử cán bộ chiến sĩ tiếp tục cùng với các lực lượng dân cùng địa phương.
Tiếp tục tìm kiếm những người mất tích.
Để giúp người dân vùng lũ một cách hiệu quả, các đơn vị công an, đoàn kinh tế quốc phòng 356 và bộ đội biên phòng.
Đã chia thành nhiều tổ công tác tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích, tổ chức hỗ trợ bà con dọn dẹp nhà cửa.
Khơi thông cống rãnh, phòng chống dịch bệnh sau mưa lũ.
Chúng tôi với cái tinh thần chủ động hay là chúng tôi là phối hợp cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Các lực lượng đứng ở trên địa bàn vẫn tiếp tục là tìm kiếm nạn nhân.
Chúng tôi cũng xác định là tìm tới khi nào mà hết khả năng thì thôi.
Lực lượng công an huyện Phong Thổ đã chỉ đạo các cán bộ chiến sĩ có mặt tại địa bàn.
Rồi tăng cường lực lượng cán bộ chiến sĩ công an huyện xuống các địa bàn xảy ra sạt lở.
Cùng phối hợp với chính quyền địa phương cùng các lực lượng tiến hành sơ cấp cứu người bị nạn.
Vận chuyển đồ đạc của nhân dân, rồi chuyển những vật dụng cần thiết.
Sơ tán nhân dân đến vùng an toàn, đồng thời là phối hợp với các lực lượng là tìm kiếm cứu nạn những nạn nhân bị mất tích.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Ngoài sự hỗ trợ tích cực, kịp thời về sức người của cán bộ, chiến sĩ.
Lãnh đạo các đơn vị cũng trực tiếp đến tận nơi thăm hỏi, động viên, chia sẻ.
Hỗ trợ cho gia đình nạn nhân, người bị thương về vật chất, tinh thần.
Giúp họ sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Chính những việc làm thiết thực đó đã góp phần tô thắm thêm tình quân dân.
Nơi vùng biên giới huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.